Trong thời gian qua, thì Qatar đã rất nỗ lực đóng vai trò trung gian hòa giải trong các cuộc đàm phán về giải thoát một phần trong số 240 con tin Israel đang bị Hamas bắt giữ để đổi lấy một lệnh ngừng bắn tạm thời.
Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani trong một tuyên bố gần đây cho biết, thỏa thuận giải thoát các con tin hiện chỉ tập trung giải quyết nốt các vấn đề thực tế nhỏ nhặt.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell.
Ông Al Thani cho biết những vấn đề còn tồn tại trong các cuộc đàm phán là rất nhỏ, thiên về hậu cần và tình hình thực tế nhiều hơn là các yếu tố mang tính cốt lõi.
Cũng theo nhà lãnh đạo Qatar, thỏa thuận giải thoát các con tin đã nhiều lần đứng trước nguy cơ đổ vỡ trong vài tuần qua.
Nhưng nay, ông tin tưởng rằng các bên đã tiến gần một thỏa thuận có thể giúp đưa các con tin trở về nhà an toàn.
Về phần mình, ông Josep Borrell cho rằng phải coi vấn đề nhân đạo ở dải Gaza là bước đầu tiên trong một giải pháp chính trị.
Và tiếp đó là giải pháp hai nhà nước để chấm dứt xung đột.
Israel và người Palestine. Trước đó một ngày, các nguồn tin cho biết Israel và lực lượng Hamas đã đạt được nhất trí về một thỏa thuận trả tự do cho phụ nữ và trẻ em.
Bị bắt làm con tin ở Gaza để đổi lấy việc tạm dừng giao tranh trong 5 ngày.
Tuy nhiên, ngay sau đó, đại diện chính quyền Mỹ phủ nhận thông tin trên. Phía Israel cũng cho biết chưa đạt được thỏa thuận.